Thưa quý vị, liên quan đến những tố cáo về việc quyên góp tiền cho các hoạt động từ thiện của các nghệ sĩ.
Các đơn vị nghiệp vụ của Bộ Công an cũng đã vào cuộc và tiến hành điều tra thông tin.
Có hay không sai phạm trong việc quyên góp, sẽ xử lý như thế nào với người vi phạm và người tố cáo sai sự thật?
Đó là điều mà dư luận đang rất quan tâm hiện nay.
Câu chuyện gây ồn ào dư luận bắt đầu từ cuối tháng 5 năm hai nghìn.
Khi doanh nhân Nguyễn Phương Hằng của tập đoàn Đại Nam livestream nói về những hoạt động từ thiện.
Của một loạt nghệ sĩ tên tuổi như Hoài Linh, Trấn Thành, Thủy Tiên và Đàm Vĩnh Hưng.
Nhóm nghệ sĩ này đã khởi kiện bà Hằng thông tin sai sự thật, xúc phạm nhân phẩm các nghệ sĩ.
Cục Cảnh sát hình sự Bộ Công an vào cuộc xác minh điều tra vụ việc theo đơn tố cáo.
Công an tp hcm đề nghị công an các đơn vị địa phương kiểm tra rà soát về việc tiếp nhận.
Phân loại và giải quyết các đơn thư tố cáo, tin báo, tố giác về tội phạm.
Và kiến nghị khởi tố liên quan đến các cá nhân kêu gọi quyên góp từ thiện.
Là khi mình thực hiện các cái việc minh bạch về tài khoản từ thiện thì phải lưu ý.
Bởi lẽ tại điều 291 Bộ luật Hình sự 2015 sửa đổi 2017 có quy định.
Nếu như người nào thu thập, xử lý, sử dụng từ 20 cái tài khoản ngân hàng của cá nhân tổ chức khác.
Mà không được sự đồng ý của chủ sở hữu tài khoản thì sẽ phải bị chịu trách nhiệm hình sự.
Sau khi là.
Các cơ quan tiến hành tố tụng họ làm công tác xác minh điều tra và có kết luận.
Giả sử như Thủy Tiên có những cái hành vi sai phạm và có thiệt hại.
Hoặc là có chiếm đoạt cái số tiền từ thiện đó thì ca sĩ Thủy Tiên cũng phải chịu trách nhiệm hình sự ngược lại.
Đối với lại những cái người mà hiện tại họ đã làm đơn tố cáo bà Phương Hằng là có hành vi vu khống cho họ.
Thế nhưng mà sau khi cơ quan tiến hành tố tụng mà xác minh được là họ không có.
Những cái hành vi như vậy thì bà Phương Hằng là tố cáo là không đúng sự thật thì bản thân bà Phương Hằng.
Cũng phải chịu trách nhiệm đối với cái là hành vi của mình.
Hiện nay, dư luận mong muốn rằng cơ quan điều tra sớm có kết quả điều tra, xác minh làm rõ, trắng đen.
Thực hư xung quanh những cáo buộc, giúp giải oan cho người vô tội hoặc trừng trị thích đáng người có tội.
Điều đó còn nhằm chấn chỉnh hoạt động từ thiện, loại trừ những hiện tượng biến tướng tiêu cực có ý định trục lợi.
Góc độ pháp luật thì.
Tất cả mọi cá nhân, công dân đều thì tố giác tội phạm là quyền và nghĩa vụ.
Và khi anh phát hiện hành vi sai trái, anh thực hiện cái quyền và nghĩa vụ đó, nó sẽ làm cho xã hội trở nên trong sạch hơn.
Tuy nhiên, nếu như ai đó lợi dụng cái quyền và nghĩa vụ để tố giác cái hành vi sai trái tội phạm.
Để mà đơn đặt truyền tải những thông tin sai trái để mà đặt điều cho người khác xúc phạm.
Hủy hoại danh dự uy tín người khác thì cái hành vi đó có thể cái người mà bị xúc phạm nó có thể là.
Ở góc độ nhẹ.
Thì có thể kiện đòi bồi thường thiệt hại.
Và dưới góc độ pháp luật hình sự thì có thể tố cáo ngược lại cái hành vi vu khống đó dưới cái tội danh là vu khống.
Và người mà đơm đặt cái thông tin không đúng sự thật, lợi dụng cái hành vi tố cáo để vu khống người khác.
Thì có thể bị truy cứu trách nhiệm hình sự về tội vu khống người khác theo quy định của Bộ luật Hình sự.
Mới đây, vào ngày 27 tháng 10, Chính phủ đã ban hành Nghị định 93/2021 NDCP về vận động tiếp nhận, phân phối.
Và sử dụng các nguồn đóng góp tự nguyện.
Hỗ trợ khắc phục khó khăn do thiên tai dịch bệnh, sự cố, hỗ trợ bệnh nhân mắc bệnh hiểm nghèo.
Theo đó, Nghị định 93/2021 quy định cho cá nhân được quyên góp từ thiện.
Ngoài các đối tượng được áp dụng như Nghị định 64 năm 2008 NDCP thì còn áp dụng cho cá nhân có đủ năng lực hành vi dân sự.
Và các cá nhân kêu gọi từ thiện sẽ phải mở tài khoản riêng theo từng cuộc vận động tiếp nhận.
Mở sổ ghi chép đầy đủ thông tin và kết quả tiếp nhận.
Phân phối tiền hiện vật đóng góp tự nguyện.
Theo đối tượng địa bàn được hỗ trợ.
Mong rằng từ đây sẽ đáp ứng được kỳ vọng của dư luận về việc đưa hoạt động từ thiện về đúng nghĩa với tên gọi.